Thời gian vừa qua, ở đồng bằng sông Cửu Long xuất hiện nhiều thương lái lùng sục từng nhà dân tìm mua cá sấu con, khiến loại cá này hút hàng và tăng giá bất thường.
Tại An Giang, Đồng Tháp, Bạc Liêu, giá cá sấu con tăng gấp đôi so với trước đây, hiện ở mức 550.000 đồng đến 700.000 đồng một con, cá sấu con từ 15 đến 20 ngày tuổi.
Trong khi giá cá sấu con đang làm mưa làm gió, thì những hộ nuôi cá sấu đến kỳ xuất bán lại đứng ngồi không yên vì giá cá sấu thương phẩm ngày càng tuột dốc, thậm chí không có người mua.
Theo cảnh báo của các cơ quan chức năng, đây có thể là chiêu trò phá hoại kinh tế của thương lái nước ngoài.
Người nuôi cá sấu nếu không tỉnh táo sẽ bị sập bẫy, khiến cho thị trường cá sấu bị lũng đoạn, kéo theo sụt giảm số lượng và chất lượng cá sấu giống trong tương lai.